Tin quốc tế, Israel vào ngày hôm nay 11 tháng 5 tiếp tục yêu cầu người Palestine ở một loạt khu lán trại thuộc thành phố Rafah phía nam dải Gaza sơ tán tới nơi mà họ gọi là khu vực nhân đạo mở rộng ven bờ biển thuộc thị trấn Al-Mawasi.
Đây là dấu hiệu mới nhất cho thấy quân đội Israel đang đẩy mạnh chiến dịch tấn công trên bộ vào Rafah.
Theo các nguồn tin, quân đội Israel đã kêu gọi người dân tại ít nhất 5 khu lán trại tại phía đông Rafah phải lập tức di chuyển ra khỏi các địa điểm này, với lý do đây là những khu vực chiến sự nguy hiểm.
Đến nay khoảng 300.000 người Gaza đã di chuyển về phía Al-Mawasi.
Bất chấp sức ép từ Mỹ và các cảnh báo của các nhóm nhân đạo quốc tế, Israel khẳng định vẫn thực hiện kế hoạch tấn công Rafah, nơi trước đó hơn 1 triệu người đã buộc phải di rời để tránh giao tranh.
Trong ngày hôm qua, xe tăng Israel đã chiếm được con đường chính phân chia khu vực phía đông và phía tây Rafah.
Nhà Trắng cho hay đang theo dõi các hoạt động của Israel, đồng thời bày tỏ lo ngại, song cho rằng cuộc tấn công hiện chỉ tập trung xung quanh cửa khẩu Rafah.
Phía Mỹ cũng cảnh báo việc Israel sử dụng vũ khí do Mỹ cung cấp trong chiến dịch ở Gaza là vi phạm luật nhân đạo quốc tế.